Trong thời gian vừa qua, nhân dân trong thôn Trung Hiếu Thượng đã cho gần 200 con em là học sinh của hai trường tiểu học và mầm non nghỉ học.
Để phản đối việc xây dựng và khai thác cầu cảng bến thủy trên địa bàn thôn.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã tổ chức đối thoại trực tiếp với người dân về vấn đề này.
Tại buổi đối thoại, lãnh đạo tỉnh Hà Nam cho biết dự án này chỉ được phép hoạt động khi có sự đồng thuận của nhân dân.
Đồng thời yêu cầu các sở ngành chức năng, chính quyền địa phương trả lời thỏa đáng các ý kiến, kiến nghị của nhân dân ngay tại buổi đối thoại.
Với các giải pháp trước mắt sẽ tạm dừng hoạt động dự án, còn việc tạm dừng hay chấm dứt dự án này cần phải được xem xét nghiêm túc và thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tỉnh sẽ báo cáo các phương án trong thời gian sớm nhất, đề nghị bà con nhân dân thôn Trung Hiếu Thượng tiếp tục đưa con em trở lại trường học để đảm bảo chương trình học tập của học sinh và nhà trường.